Phát ngôn viên lục quân Mỹ vừa cho hay, lục quân Mỹ đang nghiên cứu nguyên mẫu tên lửa hành trình tầm trung thế hệ mới.
Có khả năng tấn công mục tiêu di động trên đất liền và trên biển.
Nỗ lực này nhằm lấp chỗ trống trong lực lượng tên lửa chính xác tầm xa của quân chủng.
Dự án tên lửa hành trình tầm trung được triển khai sau khi chương trình nâng cấp liên quân binh chủng.
Cho hệ thống tên lửa chiến thuật lục quân bị đình trệ vì vấn đề kỹ thuật.
Lục quân Mỹ dự kiến chi hơn 1 tỷ đô la Mỹ trong giai đoạn 2020-2025 để phát triển hệ thống tên lửa tầm trung di động trên mặt đất.
Nhằm thay thế hệ thống tên lửa chiến thuật lục quân và hỗ trợ các tổ hợp tên lửa tiến công chính xác.
Nhưng dự án này bị hủy vào năm nay để tiết kiệm chi phí.
Theo kế hoạch ban đầu, các tên lửa này có thể được triển khai ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Để lấp khoảng trống vũ khí chống hạm có tầm ngắm 1.000 km.